Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin quốc tế.
Nhằm nỗ lực đạt được một thỏa thuận ở thành phố Aleppo của Syri.
Người phát ngôn Điện Kremlin hôm nay cho biết Nga và Mỹ đã nhất trí việc tiếp tục các cuộc tiếp xúc.
Giữa Ngoại trưởng Sergei Lavrov và người đồng cấp Mỹ John Kerry.
Ngoài việc hai ngoại trưởng của hai nước nhất trí tiếp tục gặp gỡ để bàn về tình hình Syri.
Song người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov cho rằng triển vọng đạt được một thỏa thuận vẫn chưa rõ ràng.
Trong một diễn biến khác về quan hệ giữa Mỹ và Nga, ông Peskov cũng cho biết.
Moscow không có kế hoạch tiếp xúc với ông Carter Page.
Người từng được miêu tả là cố vấn chính sách đối ngoại cho Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump.
Trước đó, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov tuyên bố nước này và Mỹ đang tiến gần tới việc.
Đạt một thỏa thuận về tình hình ở thành phố Aleppo của Syri.
Đây là một tín hiệu tích cực nhằm chấm dứt cuộc khủng hoảng kéo dài tại quốc gia Trung Đông này.